Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử công khai một vụ đốt rác gây cháy rừng tại xã Hòa Sơn xảy ra vào hồi tháng 6 vừa qua.
Theo cáo trạng vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 28 tháng 6, ông Dương Văn Chít, sinh năm 1963, sau khi dọn dẹp nhà của mình tại thôn Đại La thuộc xã Hòa Sơn thì gom rác ra phía sau nhà của mình để đốt.
Khi đốt xong vì nghĩ rằng đã dùng nước để dập tắt đám cháy nên ông Chít rời đi khỏi nhà.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, do đám cháy chưa được dập tắt lửa hết nên bốc cháy trở lại, rồi lan ra 5,7 hectare rừng keo non và bạch đàn, gây thiệt hại hoàn toàn, không có khả năng hồi phục.
Tổng trị giá tài sản bị thiệt hại tại vụ cháy được xác định hơn 200 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu điều tra đã thu thập được và quá trình xét hỏi tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Văn Chít 9 tháng tù giam.
Vì tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.